Thưa quý vị, là phụ nữ thì chắc hẳn ai cũng mong muốn được xinh đẹp.
Lại có câu không có người phụ nữ xấu, chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp.
Vì thế mà nhu cầu làm đẹp của chị em phụ nữ ngày càng tăng cao.
Lợi dụng điều này, nhiều cơ sở không có giấy phép hoạt động thẩm mỹ.
Vẫn thực hiện các phẫu thuật xâm lấn ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của khách hàng.
Nhiều chị em phụ nữ vì không tìm hiểu kỹ hoặc ham giá rẻ đã phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Trước khi đến với ý kiến của cư dân mạng xung quanh các vụ tử vong do phẫu thuật thẩm mỹ thời gian gần đây.
Mời quý vị theo dõi một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Đối tượng gây án là Bùi Văn Đảng.
Hiện các lực lượng chức năng huyện Lục Yên đã xác định được.
Vị trí lẩn trốn của đối tượng và đang tổ chức truy tìm, vây bắt.
Đồng thời lưu ý người dân không ra khỏi nhà, khóa chặt cổng để đảm bảo an toàn.
Do mâu thuẫn từ trước, Vũ Quốc Sĩ, 50 tuổi, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã dùng búa kim loại đánh mạnh vào đầu con trai khiến nạn nhân chấn thương nặng ở vùng đầu.
Sau khi gây án, đối tượng đã mang tăng vật đến cơ quan công an tự thú.
Tại cơ quan công an, tiến hành kiểm tra nhanh đối tượng Vũ Quốc Sĩ âm tính với ma túy.
Tuy nhiên qua xác minh, đối tượng có tiền sử điều trị bệnh lý về thần kinh.
Thấy cây mai vàng có giá trị lớn lại để ở khu đất trống.
Chỉ có hai vợ chồng trông coi nên các đối tượng khống chế dùng xe cẩu bứng cây mai.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ 6 đối tượng để điều tra hành vi cướp tài sản.
Khi chủ nợ chuyển 1,9 tỷ đồng vào tài khoản để Vân lấy sổ đỏ ra khỏi ngân hàng.
làm thủ tục sang tên mảnh đất.
Đối tượng Lã Thị Vân liền chiếm đoạt, cắt liên lạc, bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa bắt tạm giam đối với Lã Thị Vân.
Trú tại thành phố Pleiku để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được một người đàn ông tại khu vực gần biên giới thuê vận chuyển 50 túi ni lông.
Bên trong có chứa hơn 9.000 viên ma túy tổng hợp từ huyện Sông Mã ra thành phố Sơn La.
với tổng số tiền công 30 triệu đồng.
Đối tượng Lò Văn Yên, trú tại bản Búa, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vừa bị lực lượng công an Sơn La phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, như đã nhắc tới ở phần đầu của chương trình.
Thì xã hội càng phát triển càng khiến cho nhu cầu làm đẹp của phụ nữ hiện đại tăng cao.
Không sợ chết, chỉ sợ xấu.
Rất nhiều chị em đã liều lĩnh đi tìm cái đẹp.
Từ những cuộc đại phẫu thể xác.
Làm đẹp là chính đáng, nhưng cái giá của sắc đẹp đôi khi quá đắt và nghiệt ngã.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, nhiều tai nạn liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Thậm chí là dẫn đến tử vong đã xảy ra.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự nguy hiểm khôn lường của việc phẫu thuật làm đẹp.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những chia sẻ của cư dân mạng về câu chuyện này.
Một người mẹ đơn thân 22 tuổi quê Long An.
Vừa tử vong sau 2 tháng hôn mê vì phẫu thuật nâng mũi ở một cơ sở thẩm mỹ giữa thủ đô Hà Nội.
Trước đó, tháng 12 năm 2021, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một phụ nữ 31 tuổi cũng đã tử vong sau khi phẫu thuật hút mỡ bụng, nâng mũi ở một cơ sở thẩm mỹ không tên ở quận Nhất.
Hàng loạt vụ việc liên quan tới thẩm mỹ xảy ra trong thời gian qua khiến cư dân mạng không khỏi bàng hoàng.
Điều đáng nói, các cơ sở thẩm mỹ này đều hoạt động không phép.
Phẫu thuật thẩm mỹ tiềm ẩn nhiều rủi ro, nhưng vì cuộc chạy đua sắc đẹp mà thị trường này hoạt động rầm rộ.
Nhiều chị em vì chạy theo cái đẹp mà bất chấp, nhiều cơ sở thẩm mỹ vì lợi nhuận cũng bất chấp.
Vấn đề này sẽ còn kéo dài.
Tiền mất, mạng cũng không còn, tiếc cho cô gái trẻ.
Rất nhiều cơ sở thẩm mỹ viện chui mà mọi người không nhận biết được.
Rất nguy hiểm khi giao sức khỏe làm đẹp cho những cơ sở chui.
Những cái chết do làm đẹp đã được cảnh báo từ lâu.
Nhưng nỗi đau, bi thương cho gia đình và xã hội vẫn không hề làm giảm đi động lực làm đẹp của các quý bà, các cô gái.
Để rồi tai nạn ập tới, họ phải trả giá bằng cả mạng sống của mình.
Còn các cơ sở hành nghề trái phép nhưng quảng cáo rất công khai, đón khách mời chào cả trên mạng xã hội.
Từ đó đặt ra vấn đề, sẽ không khó nếu cơ quan quản lý muốn xâm nhập lấy bằng chứng ở những cơ sở làm đẹp trái phép để xử phạt thật nghiêm.
Thế nhưng tại sao những cơ sở làm đẹp, thẩm mỹ viện chui vẫn ngang nhiên tồn tại thì vẫn là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Làm đẹp không bao giờ là xấu, nhưng làm đẹp mà không thông minh, không lựa chọn cơ sở tin cậy, không tìm hiểu rõ các thủ thuật làm đẹp, không căn chỉnh sức khỏe của mình thì vô cùng đáng trách.
Con đường làm đẹp của các chị gian nan quá, mong Bộ Y tế sớm có các quy định, chế tài cụ thể cho lĩnh vực làm đẹp.
Có rất nhiều bài học nhãn tiền, tại sao nhiều người vẫn phải đánh đổi cả tính mạng?
Mong pháp luật xử thật nghiêm, răn đe những kẻ khác. Thực trạng còn rất nhiều kẻ hám tiền, bất chấp mạng sống, sức khỏe của người khác cũng đang hành nghề chui lùi.
Làm đẹp là một nhu cầu chính đáng, nhưng gặp nạn vì làm đẹp bất chấp thì thật đau xót.
Những người đi làm đẹp hãy coi trọng sức khỏe tính mạng của mình để thật cẩn trọng, trách nhiệm trong việc lựa chọn cơ sở làm đẹp có phép.
Và làm đúng chuyên môn được phép. Cư dân mạng mong rằng cần có những giải pháp mới trong công tác quản lý.
Đặc biệt, các cơ quan chức năng cần thường xuyên rà soát, thanh tra, kiểm tra những cơ sở cung cấp dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn.
Sự quản lý sát sao và hiệu quả từ y tế cơ sở và các ban ngành liên quan là điều kiện cần để ngăn chặn mầm mống hậu họa tiềm ẩn từ tình trạng thẩm mỹ chui.
Bạn nghĩ sao về tình trạng làm đẹp bất chấp tại các cơ sở không phép?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình.

Thưa quý vị, dù giá bán lẻ xăng dầu trong nước đã có biến động giảm vào chiều ngày hôm qua sau chuỗi tăng giá liên tiếp từ đầu năm.
Tuy nhiên thì giá xăng vẫn ở mức hơn 29.000 đồng một lít.
Mức giá này được nhiều người dân cho rằng là vẫn còn quá cao, bởi vậy mà không ít người đã thay đổi thói quen di chuyển, thay đổi loại hình phương tiện. Sự thay đổi này được đánh giá là hợp lý và khôn ngoan trong thời điểm bão giá hiện nay.
Nếu nói về mức độ ảnh hưởng của giá xăng dầu đến đời sống hàng ngày của người dân thì chắc chắn những người làm việc trong ngành vận tải là chịu ảnh hưởng trực tiếp nhất.
Và từ đợt giá xăng tăng lần thứ tư, anh Vinh đã quyết tâm từ bỏ chiếc xe máy vốn quá quen thuộc với cánh shipper bao năm nay để chuyển hẳn sang sử dụng xe điện.
Và dù cho chiều qua giá xăng đã được điều chỉnh giảm, nhưng anh vẫn cảm thấy quyết định của mình trước đây là sáng suốt.
Lần sạc đầy được quả pin này thì nó cũng mất tầm độ 5 đến 6 số điện. Nhưng mà mình cũng không đi hết được cái dung lượng pin này.
Thế tính ra một ngày thì sạc nhồi thì nó chỉ rơi vào 4 số điện. Thì chi phí như vậy chỉ mất khoảng độ 10.000 đồng.
Xe điện đi lợi hơn những dòng xe động cơ đốt trong ở chỗ là không khí thải và nó không liên quan đến dầu nhớt.
Xe động cơ đốt trong mình có lịch trình đi là 1.000 đến 2.000 hoặc là 1.000.
500 km là phải thay nhớt.
Hầu bao eo hẹp thì chắc chắn cần phải có lựa chọn thông minh và xe điện cũng là phương án hợp lý của các bạn sinh viên.
Cá nhân em thấy thì giá xăng thời điểm này tăng khá là cao đấy ạ.
Mà bản thân em còn đang là sinh viên, kinh tế phải phụ thuộc nhiều vào gia đình.
Cho nên là em quyết định di chuyển bằng xe điện cho tiết kiệm.
Còn về nhược điểm ấy, thì tuy em thấy là xe điện di chuyển thì sẽ mất thời gian nhiều hơn so với thời gian em đi bằng xe máy.
Nhưng mà nó lại thân thiện với môi trường và phù hợp với thời điểm hiện tại.
Không chỉ là những người có thu nhập thấp mà những người dân có mức thu nhập từ trung bình đến khá trong xã hội.
Cũng có sự so sánh về chi phí đi lại giữa các loại hình.
So với số tiền thì cũng chênh nhau nhiều đấy chứ.
Một trước anh đi ô tô là một tháng là anh mất khoảng độ 2 triệu tiền xăng.
Nhưng bây giờ đi có 200 nghìn.
Kể cả sau này nếu như mà giá xăng có bình ổn trở lại thì mình nghĩ là tiếp tục đi xe buýt.
Tại vì đi xe buýt đối với mình hiện giờ từ nhà đến cơ quan thì nó khá là tiện.
Chỉ có một tuyến duy nhất thôi mà đi bộ thì cũng không quá xa.
Mà kể cả có như thế thì rèn luyện sức khỏe với cả đợi chờ một tí thì cũng không sao.
Dịch bệnh khiến người dân quan tâm đến sức khỏe hơn.
Và nhất là khi xăng đắt như hiện tại thì xe đạp cũng là một lựa chọn rất phù hợp và được nhiều người ưa chuộng.
Hình ảnh những chiếc xe đạp vì thế cũng xuất hiện nhiều hơn trong những ngày qua.
Và mới đây thì Hà Nội cũng đã thống nhất về dự án phát triển xe đạp công cộng tại 5 quận nội thành của thủ đô.
Các chuyên gia đánh giá đây là một tín hiệu đáng mừng trong việc giảm bớt khí thải của động cơ xăng ra môi trường.
Giảm sự phụ thuộc quá nhiều như hiện nay vào loại nhiên liệu hóa thạch này.
Điều này cho thấy không chỉ là người dân tự tìm cách thích ứng mà các cơ quan chức năng cũng đã có sự thay đổi kịp thời về công tác quản lý tổ chức giao thông đô thị trong tương lai.
Đây có thể gọi là một cái tín hiệu rất đáng mừng.
Đáng mừng bởi vì là chúng ta là nếu như mà xe đạp mới đi tuyến ngắn thì nó vừa là cái tiết kiệm được cái hạ tầng đô thị.
Đi lại tốt này, cái cảm nhận thành phố tốt hơn này, cái ô nhiễm ít hơn này, thế rồi thì cái rèn luyện sức khỏe cũng sẽ phát triển hơn.
Thế và con người gần gũi với nhau hơn rất nhiều. Đấy chính là những cái điểm mạnh của cái việc quay lại cái đi xe đạp của thành phố.
Thưa quý vị, thời gian qua tại nhiều tỉnh thành phố, nhóm học sinh chưa tiêm vaccine có tỷ lệ mắc COVID-19 khá cao.
Trong khi đó, các bậc phụ huynh cũng rất mong muốn con em mình sớm được tiêm vaccine COVID-19.
Trước thực tế đó, Bộ Y tế đang chuẩn bị về thủ tục để lô vaccine đầu tiên cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Có thể về Việt Nam đúng như dự kiến là vào cuối tháng 3 này.
Vậy kế hoạch chuẩn bị cho vaccine COVID-19 đang được triển khai ra sao và tính an toàn của vaccine đối với trẻ trong nhóm tuổi này như thế nào?
Là nội dung được đi sâu phân tích trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay cùng với tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng phía Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Xin chào tiến sĩ Phạm Quang Thái ạ.
Thưa ông, trước thực tế trẻ mắc Covid-19 gia tăng thì Bộ Y tế đang đẩy nhanh tiến độ để triển khai tiêm vaccine cho trẻ vào cuối tháng.
Tư này. Vậy ông có thể cho biết là cụ thể kế hoạch này như thế nào?
Thì thực tế cho đến giờ phút này chúng ta thấy rằng là những cái nỗ lực của Bộ Y tế cũng như chính phủ trong cái việc mà chuẩn bị cho cái chiến dịch có thể nói là rất đặc biệt.
Tiêm cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi đã được thực hiện một cách hết sức là bài bản và một cách hết sức cẩn trọng.
Trong cái kế hoạch đó chúng ta thấy rằng là cái việc mà chuẩn bị đối tượng, chuẩn bị trang thiết bị, chuẩn bị vật tư.
Chuẩn bị nhân lực cho cái chiến dịch này đã được thực hiện một cách rất là chi tiết.
Và từng bước một, và hiện cho đến thời điểm hiện tại chúng ta thấy rằng cái toàn bộ cái danh sách những cái trẻ mà thuộc cái diện mà sẽ tiêm trong thời gian tới.
Thì cũng đã được các địa phương chuẩn bị và sẵn sàng để mà khi có vaccine về là chúng ta triển khai ngay.
Và thực tế mà nói rằng là bây giờ mọi các cái nỗ lực chúng ta chuẩn bị cũng chỉ để chờ khi mà chúng ta có vaccine thôi.
Và khi chúng ta có vaccine, chúng ta sẽ triển khai sớm nhất có thể và theo đúng các cái lộ trình mà Bộ Y tế đã sắp đặt từ trước.
Vâng, hiện nay nhiều người dân quan tâm là trẻ đã từng bị nhiễm COVID-19 thì có cần phải tiêm vaccine COVID-19 nữa hay không?
Thực ra trong cái giai đoạn vừa rồi thì chúng ta thấy rằng có một cái tỷ lệ khá là lớn, có thể chiếm tới 30% số những cái trường hợp mắc mới.
Là rơi vào cái nhóm trẻ.
Mà chưa được tiêm vaccine nhưng mà lại không may là bị nhiễm.
Đây cũng là một trong những cái vấn đề cũng hết sức là nhức nhối và nó có thể sẽ để lại những cái hậu quả rất là lâu dài về sau cho các em.
Đặc biệt là vấn đề về hậu Covid, đặc biệt về vấn đề là sức khỏe về học tập sau này.
Thế thì chúng tôi cũng đã tham khảo rất là nhiều các cái y văn cũng như là những cái khuyến cáo của những cái đơn vị.
Chuyên về tiêm chủng và chuyên về phòng chống dịch như là CDC Hoa Kỳ, như là Hiệp hội Nhi khoa Hoa Kỳ.
Như là các cái đơn vị chuyên về tư vấn tiêm chủng.
Thì tất cả các đơn vị này đều vẫn khuyến cáo là cần phải tiêm vaccine cho trẻ ngay sau khi mà trẻ khỏi bệnh.
Lý do tại sao là như vậy là bởi vì chúng ta thấy rằng là virus rất là thông minh, và khi nó nhiễm vào cơ thể thì nó có thể né được cái hàng rào miễn dịch của chúng ta, nó có thể né được cái cơ chế tạo ra miễn dịch của chúng ta.
Và đấy là lý do tại sao cái miễn dịch tạo ra bởi cái việc mà nhiễm tự nhiên ấy nó không được ổn định và cũng không được mạnh mẽ như là đã được chỉ định với cả vaccine.
Và một điều nữa, cái cách mà cơ thể của chúng ta đáp ứng lại với vaccine nó sẽ khác rất nhiều so với cách mà cơ thể của chúng ta phản ứng lại với các cái tự nhiên.
Trong cái quá trình phản ứng với nhiễm tự nhiên thì cái đáp ứng của cơ thể nó có vẻ như là khá hoảng loạn.
Và đấy là lý do tại sao miễn dịch tạo ra nó không được mạnh mẽ như là miễn dịch do vaccine.
Chính vì vậy cho nên khi mà kể cả khi mà trẻ đã bị nhiễm rồi thì cái việc mà khuyến cáo để mà có thể tiêm thêm một mũi nữa cũng hết sức quan trọng để đảm bảo rằng cái miễn dịch có được.
Sau khi mà tiêm vaccine nó sẽ mạnh hơn và giúp cho cái việc là dự phòng cho những cái.
Nguy cơ tái nhiễm sau này.
Một số bậc phụ huynh mà có con đã từng bị mắc Covid-19 thì cũng có băn khoăn rằng là trẻ em khi mà mắc Covid-19, kể cả là các cái vấn đề về hậu Covid-19 thì cũng nhẹ nhàng hơn người lớn và bé rất là nhanh khỏi.
Vậy thì tại sao cần phải tiêm vaccine? Ông có chia sẻ như thế nào?
Đây cũng là một trong những vấn đề mà rất nhiều các nhà khoa học cũng đang cố gắng để tìm ra những cái bằng chứng có cái tính thuyết phục và.
Cũng như là cái việc mà hệ thống y tế làm thế nào để có những bằng chứng mà giúp cho người dân hiểu được hơn về vấn đề nhiễm Covid.
Vấn đề mà mắc Covid cũng như là nhiễm SARS-CoV-2.
Thì ở đây tôi thấy rằng là rõ ràng là so với người lớn thì trẻ nhỏ có những cái biểu hiện nhẹ hơn.
Nhưng mà điều đó thì không có nghĩa rằng là những cái ảnh hưởng lâu dài đối với trẻ nó nhẹ hơn.
Cái mà chúng ta nhìn thấy được là có một cái tỷ lệ nhất định là trẻ có những cái biểu hiện về mắc Covid kéo dài hoặc là những cái hội chứng hậu Covid.
Và kể cả những cái vấn đề liên quan đến những cái trẻ mà có những bệnh lý nền nữa, thì những trẻ này cũng chịu những cái ảnh hưởng lớn hơn so với những trẻ khác trong cái quá trình mà nhiễm tự nhiên.
Ngoài ra thì chúng ta cũng thấy rằng là trẻ em thì cũng tham gia vào cái chuỗi lây truyền mắc lây truyền SARS-CoV-2 và có thể là cái đối tượng mà đem bệnh về cho gia đình.
Nơi mà có những người có thể lớn tuổi hoặc những người mắc bệnh lý nền hoặc những người mà vì lý do này lý do khác không thể tiêm được vaccine thì đã kéo dài cái chuỗi lây truyền đó.
Chưa nói đến cái việc mà trong cái quá trình lây truyền thì virus cũng có thể biến đổi và tạo ra những cái chủng nguy hiểm hơn.
Và tổng hòa lại tất cả những cái nguy cơ như vậy thì người ta thấy rằng cái việc mà khuyến cáo tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Cho dù là nếu như nhiễm thực tế, trẻ đó có thể là những biểu hiện không có nặng nề gì, vẫn hết sức cần thiết.
Và cái điều này đã được rất nhiều các hiệp hội, kể cả Hiệp hội Nhi khoa Hoa Kỳ hay CDC Hoa Kỳ hay là các cái đơn vị phòng chống dịch của châu Âu và rất nhiều quốc gia trên thế giới đã khuyến cáo.
Là phải tiêm càng sớm càng tốt vaccine cho.
Vaccine covid 19 đối với chức năng sinh sản, nội tiết hay là di.
Hoặc là chỉ có mỗi tiêm vaccine.
Hoặc là chỉ có mỗi nhiễm tự nhiên.
Thì đây cũng là một trong những cái.
Minh chứng có thể nói là đã được tìm thấy.
Ở rất nhiều các nghiên cứu.
Và cái điều này ủng hộ cho một cái.
Đấy chính là cái việc mà chúng ta sử dụng.
Vaccine ngay cả trong trường hợp là.
Đã nhiễm rồi.
Mà chúng ta vẫn sử dụng.
Thì cũng vẫn đem lại hiệu quả.
Bảo vệ rất là tốt.
Và đây cũng là một trong những cái.
Một cái điều.
Để chứng minh rằng là.
Cái việc mà nguy cơ.
Ở những cái trẻ mà.
Đã có vaccine.
Cho dù là đã được tiêm hay là chưa được tiêm.
Thì những cái trẻ mà đã.
Từng tiêm vaccine.
Thì nguy cơ tái nhiễm sẽ thấp hơn nhiều.
So với những trẻ chưa hề có mũi vaccine nào.
Câu hỏi cuối cùng là.
Ông có khuyến cáo gì đối với các bậc phụ huynh?
trong việc tiêm phòng vắc xin covid mười chín
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thực ra thì ở trong giai đoạn hiện tại.
Chúng ta đang chờ.
Chúng ta đang mong chờ.
Cái việc mà vaccine.
Cho cái độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi.
Nó về đến Việt Nam.
Và trong thời gian mà chúng ta đang phải chờ như vậy.
Thì dịch bệnh vẫn đang hoành hành.
Và trong thời gian đó.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là các quốc gia trên thế giới.
Cũng đang triển khai một cách.
Hết sức là quyết liệt cái chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ.
Để đảm bảo rằng.
Chúng ta có một cái lá chắn.
Đối với cả bệnh COVID-19.
Để đảm bảo rằng là chúng ta ngăn chặn cái đà lây lan của bệnh.
Mà chúng ta cũng biết rằng là cái đà lây lan của bệnh đó.
Chính là cái nguồn cơn của cái việc là.
Virus có thể tiếp tục biến đổi.
Và biết đâu.
Trong số những cái biến đổi đó.
Có thể có những biến đổi hết sức bất lợi.
Mang cái tính chất là.
Tăng cái độc lực của virus.
Vì vậy cho nên.
Những cái khuyến cáo mà những nhà chuyên môn như chúng tôi.
Khuyến cáo đối với các phụ huynh đấy là gì?
Chúng ta phải tin tưởng vào hệ.
Vào hệ thống y tế dự phòng.
Chúng ta phải tin tưởng vào.
Hệ thống điều trị.
Chúng ta phải tin tưởng vào những cái đơn vị chức năng.
Liên quan đến việc là.
Cung cấp vaccine cũng như là các cái giải pháp.
Phòng chống dịch.
Để làm sao chúng ta sớm nhất.
Có thể trở về với bình thường mới.
Để cho sớm nhất chúng ta vượt khỏi đại dịch.
Và chúng tôi.
Tất cả những cái nhà chuyên môn.
Khi mà làm cái công tác dự phòng như thế này.
Chúng tôi, bản thân chúng tôi cũng là những cái bậc cha mẹ.
Và chúng tôi cũng phải lo lắng.
Cho con em chúng tôi.
Thế thì trong cái quá trình lo lắng như vậy.
Thì chúng tôi tìm hiểu.
Và đến với những cái thông tin.
Chính thống. Thì tương tự như vậy.
Các bậc phụ huynh, chúng ta hãy.
Tìm hiểu và đến với những cái thông tin.
Chính thống để đảm bảo rằng.
Những cái gì, những cái hiểu biết.
Của thế giới. Chúng ta sẽ hiểu biết.
Đó theo đúng cái.
Bản chất của nó.
Vâng, tin tưởng và cho trẻ tiêm phòng đầy đủ.
là cái điều rất quan trọng phải không ạ